chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trần Đại Quang, Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Moon Jae-in và phu nhân đã bắt đầu thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3. Đây là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên tới Việt Nam của Tổng
Sáng 23 tháng 3, ngay sau lễ đón chính thức được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiến hành hội đàm với Tổng thống Moon Jae-in.
Trong không khí hữu nghị, chân thành và cởi mở, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh Tổng thống Moon Jae-in.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ với Hàn Quốc.
Mong muốn Hàn Quốc tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ và hợp tác.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước, nâng kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Đi kèm với nâng cao hiệu quả hợp tác.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường hơn nữa sự hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế.
Phối hợp ứng phó với các thách thức mang tính toàn cầu và các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Sau hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác giữa hai bên.
Gặp gỡ các phóng viên Việt Nam và quốc tế, thông báo về kết quả tốt đẹp của buổi hội đàm.
Tổng thống Moon Jae-in cũng đã có các cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chiều nay tại buổi tiếp ngài Isao Ijiman, cố vấn nội các Thủ tướng Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ sự vui mừng trước việc mối quan hệ Việt Nhật đã phát triển sâu rộng trong thời gian qua.
Với sự tin cậy cao về chính trị.
Hai nước đã thường xuyên duy trì giao lưu tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao, thúc đẩy quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Nhật Bản là đối tác kinh tế hàng đầu của Việt Nam khi là nước cung cấp ODA lớn nhất.
Nước đầu tư trực tiếp lớn thứ hai và đối tác thương mại song phương lớn thứ tư.
Đặc biệt, đầu tư trực tiếp của Nhật Bản vào Việt Nam.
Năm 2017 ở mức kỷ lục 9,11 tỷ đô la Mỹ, gấp 4 lần năm 2016.
Đứng đầu trong các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn Nhật Bản tiếp tục duy trì vị trí số 1 về đầu tư từ năm 2018 và các năm tiếp theo.
Thủ tướng cũng đánh giá cao lễ hội hoa anh đào của Nhật Bản đang được tổ chức tại Việt Nam.
Nhân dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và nhấn mạnh.
Các hoạt động giao lưu văn hóa sẽ góp phần quan trọng.
thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Ngài cố vấn Isao Ijima vui mừng đến Việt Nam đúng vào dịp diễn ra lễ hội hoa anh đào Nhật Bản tại Việt Nam.
Ngài cố vấn mong muốn Nhật Bản và Việt Nam tổ chức lễ hội hoa anh đào Nhật Bản và hoa mai Việt Nam.
Để thúc đẩy giao lưu văn hóa hai nước, qua đó thúc đẩy hợp tác giao lưu trong nhiều lĩnh vực giữa hai nước.
Mong muốn hai nước thúc đẩy hợp tác tốt hơn nữa trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư trong thời gian tới.
Tiếp Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp Oman, ông Ali bin Masao Al Sunaidi vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Việt Nam coi trọng quan hệ với Vương quốc Oman.
Thủ tướng cũng vui mừng trước những thành tiệu mà chính phủ và nhân dân Oman đã đạt được trong 48 năm qua kể từ khi giành được độc lập.
Thủ tướng cũng đánh giá cao nỗ lực của hai bên trong việc phát triển mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp.
Duy trì trao đổi đoàn các cấp và tiến hành các cuộc họp tham vấn chính trị giữa hai nước.
Hai bên luôn ủng hộ nhau tại các diễn đàn.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp Oman tham gia vào các dự án đầu tư tại Việt Nam nhằm thúc đẩy phát triển mối quan hệ kinh tế thương mại.
giữa Việt Nam và Oman cả về số lượng và chất lượng trong thời gian tới.
Thủ tướng hoan nghênh kết quả kỳ họp thứ ba Ủy ban hỗn hợp hai nước do Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam.
và Bộ trưởng Oman đồng chủ trì đã kết thúc thành công vào ngày hôm nay.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần thúc đẩy hợp tác, trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm.
Trong các lĩnh vực lao động, nông nghiệp, thủy sản, xây dựng, văn hóa thể thao và du lịch.
Nêu lên mong muốn Việt Nam tiếp tục duy trì xuất khẩu lương thực, gạo sang Oman.
Ông Ali Masao Ali Sunaidi đề xuất thiết lập tuyến vận tải hàng hải trực tiếp giữa Oman và Việt Nam.
Cho rằng Oman có thể là cửa ngõ để Việt Nam tiếp cận thị trường vùng vịnh châu Phi với trữ lượng khí tự nhiên rất lớn.
Oman cũng mong muốn hợp tác với Việt Nam để khai thác tiềm năng này trong tương lai.
Thưa quý vị, sáng nay kỳ họp lần thứ ba Ủy ban hỗn hợp hợp tác về kinh tế và kỹ thuật giữa Việt Nam và Oman.
Đã diễn ra tại Hà Nội dưới sự đồng chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh.
Và Bộ trưởng Bộ Thương mại và Công nghiệp Oman Ali bin Masoud Al Sunaidi.
Tại kỳ họp lần này, hai bên đã nhất trí.
Khai một số biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác song phương, nhằm thúc đẩy sớm kết thúc đàm phán.
Ký hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ để tạo thuận lợi cho việc đi lại giữa hai nước.
Bản ghi nhớ về thương mại gạo giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Cơ quan Dự trữ và Lương thực Oman.
Thống nhất định hướng và kế hoạch triển khai, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp tiếp cận thị trường của nhau.
Tăng cường hợp tác giữa Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Phòng Thương mại và Công nghiệp Oman.
Nhằm khuyến khích cộng đồng doanh nghiệp hai nước tăng cường trao đổi các đoàn.
Tích cực đi khảo sát thị trường, tiến hành các hoạt động xúc tiến thương mại.
Tích cực trao đổi thông tin giữa các cơ quan đối tác, các hiệp hội liên quan để thường xuyên cung cấp cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Về chính sách thương mại, quy định xuất nhập khẩu, nhu cầu thị trường, cơ hội giao thương và dự án kêu gọi đầu tư tại mỗi nước.
Kết thúc kỳ họp, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh và Bộ trưởng Bộ Thương mại và Công nghiệp Oman đã ký biên bản kỳ họp lần thứ ba.
Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế và kỹ thuật giữa hai nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cùng Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Tổ chức hội nghị trao đổi hợp tác xúc tiến đầu tư du lịch giữa Hà Nội và Nhật Bản.
Hội nghị nằm trong khuôn khổ chương trình lễ hội giao lưu văn hóa Nhật Bản nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Hội nghị có sự tham dự của khoảng 200 đại biểu là lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương và thành phố Hà Nội.
Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam, các tổ chức, hiệp hội cùng các doanh nghiệp đến từ Nhật Bản và đang hoạt động tại Hà Nội.
Sau khi trao đổi, tọa đàm, hội nghị đã nhận được sự đánh giá cao của các chuyên gia đến từ Nhật Bản về tiềm năng, thế mạnh của Hà Nội trong tương lai.
Các nhà đầu tư thể hiện mong muốn sẽ đầu tư lâu dài tại Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng trên các lĩnh vực.
Những năm qua, Hà Nội đã có những bước phát triển về kinh tế xã hội rất lớn.
Bây giờ không phải là chúng tôi mong muốn gì ở Hà Nội mà chúng tôi muốn hỏi ngược lại là người Hà Nội mong muốn gì ở phía doanh nghiệp chúng tôi.
Vì khi đầu tư vào Việt Nam, cả hai bên phải được hưởng lợi.
Thì đầu tư mới có ý nghĩa.
Những buổi tọa đàm như hôm nay sẽ là cơ hội tốt để chúng ta giao lưu, trao đổi thông tin để từ đó có những đánh giá tốt về tiềm năng cũng như lĩnh vực đầu tư.
Cũng tại hội nghị đã diễn ra lễ ký kết các biên bản ghi nhớ hợp tác giữa các cơ quan, doanh nghiệp của Nhật Bản với các cơ quan doanh nghiệp của thành phố Hà Nội trong các lĩnh vực du lịch, vận tải, dự án nông nghiệp, công nghệ cao, hợp tác giáo dục, đào tạo nguồn nhân lực.
Thưa quý vị, chiều nay Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Trà Vinh về tình hình thực hiện dự án luồng cho tàu biển có trọng tải lớn vào sông Hậu và cho ý kiến để giải quyết các ảnh hưởng của luồng tàu đến đời sống nhân dân trong khu vực.
Giai đoạn 1 của dự án luồng tàu đã hoàn thành và khai thác vào đầu năm 2017. Trong năm 2017, tuyến luồng đã thông qua 781 lượt tàu với lượng hàng hóa 1,8.

với lượng hàng tàu đã được tạo ra
Bị thương trong vụ cháy thương tâm này, đồng thời trao hỗ trợ 5 triệu đồng cho mỗi gia đình có người chết và 3 triệu đồng cho mỗi gia đình có người bị thương. Qua đây, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng lưu ý các sở ban ngành liên quan, ban quản lý các tòa nhà cao tầng, chung cư có nhiều hộ dân sinh sống.
Cần phải nâng cao hơn nữa trách nhiệm của mình, tuân thủ nghiêm túc mọi quy định về phòng chống cháy nổ, phòng cháy chữa cháy, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Tập trung cứu chữa người bị nạn và ổn định cuộc sống người dân sau vụ hỏa hoạn.
Nhấn mạnh tính chất nghiêm trọng của vụ hỏa hoạn, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đề nghị xử lý nghiêm những người có trách nhiệm nếu có bất cập trong quá trình quản lý, điều hành tại chung cư Carina Plaza.
Đoàn giám sát của Ban Đô thị Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã có buổi làm việc với một số quận huyện về việc chấp hành quy định của pháp luật trong quản lý sử dụng nhà chung cư, tái định cư trên địa bàn thành phố.
đoàn giám sát của ban đô thị hội đồng nhân dân tp hà nội đã có buổi làm việc với một số quận huyện về việc chấp hành quy định của pháp luật trong quản lý sử dụng nhà trung cư trên địa bàn thành phố

Yêu cầu khắc phục trong năm qua thì quận Bắc Từ Liêm có 10 công trình.
Đến nay đã có 9 công trình khắc phục xong và được nghiệm thu.
Đồng thời kiến nghị Ủy ban nhân dân các phường cần phối hợp tốt với ban quản trị tòa nhà.
Để cơ quan phòng cháy chữa cháy làm tốt hơn công tác tuyên truyền.
Các tòa nhà thường xuyên bảo dưỡng hệ thống thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Thực hành các tình huống cứu nạn cứu hộ khi xảy ra cháy.
Thưa quý vị, hôm nay ba nước Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản đã bắt đầu vòng đàm phán mới.
Tại Seoul nhằm giải quyết những bất đồng để đi đến một thỏa thuận thương mại tự do FTA giữa ba bên.
Các quan chức của ba nước sẽ thảo luận những phương thức giảm thuế, tự do hóa thị trường dịch vụ.
Và việc thực thi Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Một thỏa thuận tự do thương mại khu vực được đề xuất vào năm hai nghìn.
Phía Hàn Quốc hy vọng ba nước sẽ nỗ lực thúc đẩy các cuộc đàm phán thương mại tự do.
Với mục tiêu tăng cường hội nhập kinh tế Đông Bắc Á, cùng với thúc đẩy các FTA song phương và ba bên.
Chính quyền Hàn Quốc cũng đang cân nhắc việc tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Dự kiến quyết định cuối cùng sẽ được chính phủ Hàn Quốc đưa ra vào giữa năm nay.
Vào thời điểm cuối trước khi áp mức thuế mới đối với nhôm và thép nhập khẩu.
Nước Mỹ đã công bố hoãn việc áp thuế.
Đối với Liên minh châu Âu EU và 6 quốc gia khác.
EU đã bày tỏ sự hoan nghênh một cách thận trọng về quyết định này của Washington.
Nhà Trắng nêu rõ Mỹ sẽ hoãn việc áp mức thuế đối với nhôm và thép nhập khẩu từ EU và 6 quốc gia khác.
Là Argentina, Australia, Brazil, Canada, Mexico và Hàn Quốc.
Đây đều là các đối tác thương mại quan trọng của Washington.
Theo quyết định này, thời gian hoãn sẽ có hiệu lực tới ngày 1 tháng 5 tới.
Theo thông báo, Washington đang trao đổi với các nước này để tìm kiếm các giải pháp thay thế.
Mà các bên đều hài lòng để giải quyết quan ngại về việc nhập khẩu thép đe dọa an ninh quốc gia.
Phản ứng trước động thái này, giới chức EU lo ngại việc Mỹ hoãn áp thuế mới với EU.
Có thể đi kèm một số điều kiện nhất định.
Thủ tướng Anh Theresa May cho biết sẽ thảo luận với các lãnh đạo EU.
Để tìm cách đảm bảo sự miễn trừ vĩnh viễn thuế thép của Mỹ đối với EU.
Bản thân giới chức lập pháp Mỹ cũng bày tỏ lo ngại quyết định của Tổng thống Donald Trump.
Sẽ châm ngòi cho cuộc chiến thương mại toàn cầu.
Nội các Mỹ lại tiếp tục có biến động về nhân sự.
Ông John Bolton, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, vừa được Tổng thống Donald Trump chỉ định.
Làm cố vấn an ninh quốc gia mới, thay thế cho ông Mark Master, người vừa chính thức từ chức.
Tổng thống Donald Trump thông báo việc bàn giao chính thức sẽ diễn ra vào ngày 9 tháng 4.
Trong khi đó, tướng McMaster đã đề nghị nghỉ hưu vào mùa hè này.
Sau 34 năm phục vụ đất nước. Ông Trump đánh giá ông McMaster đã hoàn thành công việc một cách tuyệt vời.
Theo giới phân tích, ông Bolton nổi tiếng là người có quan điểm cứng rắn trong các vấn đề đối ngoại.
Ông ủng hộ chính sách quân sự cứng rắn đối với Triều Tiên cũng như việc hủy bỏ thỏa thuận hạt nhân Iran.
Ngoài ra, ông John Dowd, người dẫn dắt nhóm luật sư đại diện cho Tổng thống Trump từ giữa năm ngoái.
Cũng đã từ chức khi có tin nhà lãnh đạo Mỹ dự tính thay thế toàn bộ nhóm luật sư đại diện.
Cũng trong ngày hôm nay, ông Rex Tillerson đã nói lời chào tạm biệt với các nhân viên ngoại giao Mỹ sau khi bị cách chức vào tuần trước.
Làn sóng tẩy chay Facebook do bê bối vi phạm dữ liệu cá nhân người dùng đang tiếp tục lan rộng.
Cựu lãnh đạo của công ty nghiên cứu dữ liệu Cambridge Analytica, tâm điểm của cuộc khủng hoảng.
Đã lên tiếng tiết lộ những tình tiết mới, càng gây thêm sự bất bình đối với mạng xã hội này.
cựu chiến lược của công ty nghiên cứu dữ liệu cambridge analytica tâm điểm của cuộc khủng hoảng
Lược gia của Nhà Trắng đồng thời cũng là cựu phó giám đốc của Cambridge Analytica, Steve Bannon cho rằng.
Thực sự có việc Facebook xây dựng các thuật toán và kiểm soát cuộc sống của người dùng.
Trong khi công ty này chỉ là một bên cung cấp dữ liệu phân tích chiến lược cũng như nghiên cứu đối tượng theo hành vi.
Vụ bê bối của Facebook bùng phát sau khi có tin Cambridge Analytica, hãng phân tích dữ liệu của Anh.
Lập hồ sơ dữ liệu của khoảng 50 triệu người dùng để làm thay đổi quy mô chiến dịch bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
Và cuộc trưng cầu Brexit ở Anh vào năm ngoái.
Các nước như Brazil, Israel và Đức cũng bắt đầu tiến hành điều tra xem Cambridge Analytica có tiếp cận trái phép thông tin cá nhân của người dùng nước này hay không.
Hiện nhiều người Canada đã dùng các nền tảng truyền thông xã hội để kêu gọi xóa tài khoản Facebook.
Khiến mạng xã hội này có nguy cơ sụt giảm mạnh lượng người dùng.
các nước như brazil israel và đức cũng bắt đầu tiến hành điều tra xem cambridge analytica có tiếp cận trái phép thông xã hội này hay không